chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội. Tình hình kinh tế xã hội của nước ta 3 tháng đầu năm tiếp tục phục hồi tích cực, đạt nhiều kết quả đáng khích lệ, tạo tiền đề quan trọng để phấn đấu hoàn thành thắng lợi mục tiêu, chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội của cả năm 2024. Tuy nhiên, là một nước đang phát triển, có nền kinh tế đang chuyển đổi, độ mở lớn nên nước ta đang phải đối mặt với một số khó khăn thách thức, nhất là các yếu tố bên ngoài.
Trong nước, vấn đề tỷ giá, áp lực lạm phát có xu hướng tăng, hoạt động sản xuất kinh doanh trong một số ngành lĩnh vực còn khó khăn, các thị trường tài chính tiền tệ cần theo dõi kỹ lưỡng, có giải pháp phù hợp để không làm ảnh hưởng đến hiệu quả cung ứng vốn cho nền kinh tế.
Thủ tướng yêu cầu thúc đẩy và kiểm soát phát triển lành mạnh, an toàn, hiệu quả các thị trường tài chính, chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Thủ tướng giao Ngân hàng Nhà nước Việt Nam điều hành kịp thời, linh hoạt, hài hòa, hợp lý giữa lãi suất và tỷ giá phù hợp với tình hình thị trường, diễn biến kinh tế vĩ mô và mục tiêu chính sách tiền tệ.
Thực hiện nghiêm quy định về quản lý hoạt động kinh doanh vàng, chủ động thực hiện kịp thời hiệu quả giải pháp công cụ can thiệp, điều hành thị trường vàng trong nước để đảm bảo thị trường vàng cạnh tranh lành mạnh, hoạt động ổn định, công khai, minh bạch, hiệu quả.
Cần quản lý kiểm soát chặt chẽ hoạt động giao dịch trên thị trường, khắc phục ngay hiệu quả tình trạng chênh lệch giữa giá vàng miếng trong nước và quốc tế ở mức cao, kiểm tra, thanh tra, xử lý nghiêm trường hợp tiêu cực, buôn lậu, thổi giá vàng, đồng thời điều tiết kịp thời hiệu quả, đáp ứng các nhu cầu ngoại tệ của doanh nghiệp, người dân.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, cơ quan địa phương khẩn trương phân bổ chi tiết kế hoạch đầu tư vốn ngân sách nhà nước năm 2024 theo đúng quy định, không để tiếp tục chậm trễ, bảo đảm có trọng tâm trọng điểm, không dàn trải, phù hợp với khả năng thực hiện, giải ngân và đúng quy định pháp luật về đầu tư công, tăng cường kỷ luật kỷ cương trong giải ngân vốn đầu tư công, có chế tài xử lý nghiêm theo quy định đối với các tổ chức cá nhân cố tình làm chậm tiến độ giao vốn, thực hiện và giải ngân vốn đầu tư công.
Người đứng đầu Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan địa phương siết chặt kỷ luật, kỷ cương, hành chính và nâng cao hiệu lực hiệu quả chỉ đạo điều hành.
Bộ Công Thương chủ động có biện pháp theo thẩm quyền và quy định để đảm bảo cung ứng đủ điện, xăng dầu phục vụ sản xuất kinh doanh và tiêu dùng của người dân, doanh nghiệp, tuyệt đối không để thiếu điện, thiếu hụt, đứt gãy nguồn cung xăng dầu trong mọi tình huống.
Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các bộ cơ quan liên quan khẩn trương hoàn thiện, trình cấp có thẩm quyền ban hành vào ngày 30 tháng 4 đối với cơ chế chính sách mua bán điện trực tiếp giữa đơn vị phát điện và khách hàng sử dụng điện lớn, cơ chế khuyến khích phát triển điện mặt trời áp mái lắp đặt tại nhà dân, cơ quan công sở, khu công nghiệp tự sản tự tiêu, cơ chế chính sách phát triển điện khí, điện gió ngoài khơi ven bờ.

Chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới được rút ngắn xuống còn 10,4 triệu đồng một lượng.
Thời lượng chương trình đến đây là hết. Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.